Có gắn chip điện tử tại tờ khai đề nghị cấp hộ chiếu đã có sẵn lựa chọn hình thức hộ chiếu để công dân tự điền. Công dân Việt Nam đã được cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip điện tử sẽ được tiếp tục sử dụng đến khi hết thời hạn của hộ chiếu, không bắt buộc phải đổi sang hộ chiếu có gắn chip điện tử. Thưa quý vị và các bạn, việc bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã là một trong những.
Chủ trương mang tính đột phá chiến lược, xây dựng và phát triển lực lượng công an nhân dân chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại. Thời gian qua, lực lượng công an xã trên toàn địa bàn tỉnh Lào Cai đã nỗ lực bám nắm địa bàn, từng bước chuyển hóa địa bàn trọng điểm, phát huy hiệu quả và khẳng định được tính thiết thực, tạo được dấu ấn trong lòng nhân dân. Gây rối trật tự công cộng, công an xã kịp thời có mặt xử lý. Dùng hung khí tấn công người dân, công an xã kịp thời trấn áp. Lực lượng công an xã.
Giải quyết các kiến nghị, nắm bắt tâm tư, nguyện vọng, tạo niềm tin, chỗ dựa vững chắc cho nhân dân, góp phần đảm bảo an ninh trật tự. Đây là một trong những việc làm của lực lượng công an xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng đã làm trong thời gian qua, nhận được sự tin tưởng, ủng hộ của quần chúng nhân dân. Thì chúng tôi rất yên tâm là từ khi mà lực lượng chính quy về thì có cái chuyên nghiệp của nó để giải quyết những sự việc từ những cái việc xử lý mâu thuẫn bình thường đến những việc lớn. Xã Gia Phú là một trong những địa